Với các hoạt động trong chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, theo lời mời của đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào, ngày 11 tháng 2, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt hoa tại tượng đài Liên minh chiến đấu Lào Việt.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, với sự quan tâm của nước bạn Lào và lòng biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bà con cộng đồng người Việt đã tình nguyện hiến đất để xây dựng nên khu di tích rất có ý nghĩa này.
Bày tỏ mong muốn bà con cùng với chính quyền nước bạn Lào giữ gìn, tôn tạo để khu lưu niệm trở thành biểu tượng đẹp của tình hữu nghị vĩ đại hai nước Việt Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đảng và Nhà nước luôn luôn quan tâm và có nhiều chính sách khuyến khích, động viên bà con kiều bào hướng về Tổ quốc.
Chung tay xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp.
Đồng thời cũng luôn mong muốn cộng đồng người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài đoàn kết, hòa nhập với quê hương thứ hai.
Đóng góp cho sự phát triển của nước sở tại, góp phần vun đắp cho quan hệ hữu nghị đoàn kết giữa Việt Nam với các nước.
Nhất là ở Lào, cộng đồng người Việt không lớn nhưng có điều kiện thuận lợi là hai nước có quan hệ truyền thống lâu đời.
Có nền tảng quan hệ chính trị lịch sử đặc biệt.
Do đó, đồng chí Bộ trưởng mong bà con luôn luôn giữ gìn, phát huy truyền thống tốt đẹp đó.
Tuân thủ các quy định pháp luật của nước bạn, xây dựng cộng đồng đoàn kết giúp đỡ nhau vì cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Củng cố và đóng góp cho quan hệ hợp tác Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã tới đặt vòng hoa tại Đài Liên minh chiến đấu Lào Việt.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Vị trí vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam 90 năm qua và những đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp cách mạng.
Tham dự hội thảo có đồng chí Vũ Khoan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận nghiêm túc, sâu sắc, làm rõ hơn vị trí, vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam 90 năm qua.
Và những đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp cách mạng.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng, suốt 90 năm qua, Đảng luôn quan tâm chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp và toàn diện về mọi mặt của Đảng, lực lượng Công an Nhân dân đã quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc các quan điểm.
Chủ trương của Đảng, khẳng định rõ vai trò, vị trí đặc biệt quan trọng của mình trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Luôn thể hiện rõ bản chất.
Cách mạng trong sáng, mưu trí, dũng cảm, lập nhiều chiến công thành tích to lớn, xây đắp nên truyền thống anh hùng vẻ vang, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt trong giai đoạn đất nước tiến hành công cuộc đổi mới, lực lượng công an nhân dân đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động tham mưu, đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp bảo vệ an ninh trật tự, nhất là những vấn đề cơ bản, chiến lược.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của các cấp, các ngành và của toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các yếu tố gây mất ổn định chính trị xã hội, phục vụ thắng lợi sự nghiệp đổi mới, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Do tình hình diễn biến nghiêm trọng của dịch viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 gây ra.
Dẫn đến việc đảm bảo nguồn máu phục vụ để cấp cứu và điều trị gặp nhiều khó khăn.
Sáng nay, Bệnh viện 19 tháng 8 đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện cho toàn thể cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, học viên công tác tại bệnh viện.
Chương trình nhận được sự ủng hộ và tham gia của đông đảo các cán bộ chiến sĩ và đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện 19 tháng 8.
Với tinh thần hứng khởi trách nhiệm, góp phần bổ sung lượng máu dự trữ tại bệnh viện nói riêng và các cơ sở y tế trong cả nước nói chung.
Trong đợt hiến máu lần này, các cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 đã góp gần 300 đơn vị máu nghĩa tình.
Đây là nghĩa cử cao đẹp thể hiện tinh thần tương thân tương ái của những cán bộ chiến sĩ áo trắng, sẵn lòng vì đồng đội, vì nhân dân đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình là hoạt động lan tỏa tinh thần hiến máu tình nguyện toàn quốc, giúp đỡ người bệnh, đẩy lùi nỗi lo về dịch bệnh.
Có thể thấy hiến máu tình nguyện là một hành động cao cả, một nghĩa cử cao đẹp của toàn xã hội. Nhận thức được tầm.
Quan trọng của việc hiến máu cứu người, trong những năm qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình cũng luôn là đơn vị dẫn đầu trong phong trào hiến máu cứu người trên địa bàn tỉnh.
Hiện phong trào hiến máu tình nguyện đã trở thành một hoạt động thường niên thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình đăng ký tham gia.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần xung kích và nhiệt huyết của tuổi trẻ thì ngay từ rất sớm, đông đảo các đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã có mặt tại đây để tham gia hiến máu tình nguyện.
Và đây là hoạt động có ý nghĩa nhân văn nhân đạo sâu sắc, được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh tổ chức hàng năm với mục đích là nâng cao nhận thức với cộng đồng của tuổi trẻ Công an tỉnh.
Qua đó cung cấp nguồn máu cho các bệnh viện để có thể kịp thời điều trị và cung cấp cho các bệnh nhân.
Đặc biệt là trong thời điểm này, khi mà dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra đang diễn biến phức tạp.
Để góp phần kịp thời đáp ứng nhu cầu sử dụng máu của người bệnh điều trị tại bệnh viện và các cơ sở y tế trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện tháng 2 năm 2020.
Với phương châm một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, chương trình đã thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ tham gia. Nhận thức được hoạt động hiến máu nhân đạo là một hoạt động có ý nghĩa nhân văn vô cùng sâu sắc, lan tỏa sâu rộng đến đoàn thể cán bộ, chiến sĩ và đoàn viên thanh niên trong đoàn cơ sở trại tạm giam. Với tinh thần mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời lại, phong trào đã có sức lan tỏa mạnh mẽ đến tất cả các cán.
Chương trình hiến máu tình nguyện được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình tổ chức thường niên.
Ngoài các đợt tham gia hiến máu tập trung, hàng năm các cơ sở đoàn trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an tỉnh còn triển khai các đợt hiến máu xen kẽ giữa các đợt.
Hiến máu tập trung nhằm phục vụ nhu cầu thiếu hụt máu tại các bệnh viện.
Ý thức được tầm quan trọng của việc hiến máu cứu sống người bệnh cùng với vai trò xung kích của tuổi trẻ, nên phong trào hiến máu tình nguyện đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trong đoàn viên thanh niên công an tỉnh.
Trong đợt phát động hiến máu tháng 2 năm 2020 với chủ đề Nối vòng tay tình nguyện, chia sẻ giọt máu yêu thương, có 70% đoàn viên đủ điều kiện tham gia hiến máu.
Trong đó có nhiều đoàn viên đã từng tình nguyện hiến máu nhiều lần.
Chỉ trong một buổi sáng phát động, các đoàn viên đã hiến trên 220 đơn vị máu, góp phần quan trọng vào nguồn máu dự trữ để phục vụ cấp cứu và điều trị kịp thời cho các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Năm nay, cái tình trạng khan hiếm máu do ảnh hưởng bởi cái dịch virus nCoV này thì công an tỉnh lại một lần nữa xung kích và tình nguyện thực hiện cái lời kêu gọi của Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh và tổ chức ngay một cuộc hiến máu vào ngày 12 tháng 2.

năm nay tình trạng khan hiến máu do ảnh hưởng bởi dịch virus mcov này công an tỉnh lại một lần nữa sung kích và tình nguyện thực hiện lời kêu gọi của ban chỉ đạo hiến máu vào ngày mười hai tháng hai